Sự chia sẻ của các chị em trực tiếp ở trong group thì các chị em hay chia sẻ rồi hay up những cái bài viết lên.
Và một trong những yếu tố mà không thể bỏ qua ảnh hưởng nhu cầu sinh lý của các chị em phụ nữ.
Đầu tiên phải là sức khỏe.
Vì khi mà mình đi làm cả ngày về rồi rất là mệt mỏi.
Tối về lại phải vào bếp nấu cơm, chăm sóc con, cho con ăn uống tắm rửa.
Cuối cùng mới lên giường và phục vụ cho bản thân mình thì đã hết sức rồi ạ. Hết sức rồi. Và.
Nhiều khi là người ta rất là muốn chiều chồng, muốn thỏa mãn cái đam mê của mình.
Nhưng mà sức khỏe không cho phép, thành ra là một dạng lực bất tòng tâm đấy ạ.
Yếu tố thứ hai mà ảnh hưởng rất nhiều đến cái nhu cầu sinh lý tình dục của chị em qua thời gian đấy là.
Cái sự tương tác kết nối giữa vợ và chồng.
Vì là qua quá trình mình tư vấn thì mình cũng hỏi rất là nhiều các chị em.
Là thế thì bạn thấy trước và sau sau khi lập gia đình có điểm gì khác nhau?
Bạn có thường hay nói những lời yêu với chồng hay không?
Có thường xuyên ôm hôn chồng như lúc còn yêu hay không?
Thì gần như là không ạ.
Đấy là sự mất kết nối, mất sự tương tác của vợ và chồng trong cuộc sống.
Và dẫn đến là mình sẽ bị suy giảm cái nhu cầu, cái ham muốn gần nhau khi trên giường.
Đấy, thì mình muốn bổ sung thêm hai cái vấn đề như thế.
Và có câu chuyện nào đặc biệt nhất trên chính group của Nhung mà đã giữ cho bạn một cái ấn tượng đến giờ phút này?
Bà có thể chia sẻ với chúng tôi.
Câu chuyện thì có rất là nhiều.
Nhưng mà mình ấn tượng nhất với một câu chuyện đấy là một bạn làm giáo viên mầm non ở Lào Cai. Thì.
Khi mà mình có một cái cuộc khảo sát ở trên group là tình trạng quan hệ vợ chồng.
Tình trạng hôn nhân của các chị em như thế nào.
Thì bạn ấy chỉ viết một câu rất là ngắn gọn là em sắp ly dị.
Và câu nói đó thực sự là ám ảnh mình.
Mình đã phải vào và hỏi ngay vấn đề là vì sao lại như thế.
Và bạn ấy có.
Sau một thời gian, một chia sẻ.
Thì vấn đề chủ yếu là do không hòa hợp về đời sống tình dục.
Và sau đấy thì hai chị em đã phải tìm các cái nguyên nhân kỹ hơn, sâu hơn.
Là vì sao lại không hòa hợp, không hợp như thế nào?
Và cuối cùng là cùng nhau giải quyết, gỡ mắc những cái vướng mắc đấy.
Thì cuối cùng là hai vợ chồng sau 2 tháng khi bạn ấy inbox cho mình.
Hai vợ chồng đã quay trở lại, rút đơn ly hôn và quay trở lại ở với.
Nhau. Thì trước đấy là hai vợ chồng ở riêng, ly thân ở riêng.
Rất là mừng khi mà những.